Mưa lớn nhiều ngày qua cộng với thủy điện sông Ba Hạ xả lũ với lưu lượng lớn đã gây ngập lụt.
Cô lập nhiều địa bàn ở tỉnh Phú Yên.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn của tỉnh.
Tính đến chiều nay, mùng 3 tháng 11, đã có 7 người mất tích.
Huyện miền núi Đồng Xuân là địa bàn gần như bị cô lập hoàn toàn.
Đến chiều nay mùng 3 tháng 11, nước sông Kỳ Lộ qua huyện này vẫn đang ở mức vượt báo động 3.
hơn 1 mét, gây ngập sâu đường DT 641 vào trung tâm huyện với chiều dài gần 10 km.
Người dân phải di chuyển tài sản trên tuyến đường sắt Bắc Nam.
Xe bỏ bên đầu đường bên kia đi dạo dạo đây chứ giờ đâu đi được. Em cứ vợ đó giờ về nhà mà biết về đây lụt nước lớn về vợ mà về không được. Hàng trăm nhà dân ở các huyện Đồng Xuân, Tuy An, Phú Hòa và thị xã Sông Cầu cũng bị ngập sâu trong nước.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên đã chỉ đạo các địa phương chủ động di rời người và tài sản lên vùng cao an.

bác sĩ nguyễn văn nguyễn trung tâm huyện đồng xuân trung tâm huyện đồng xuân trung tâm huyện đồng xuân
hàng trăm nhà dân ở các huyện đồng xuân tuy an phú hòa và thị xã sông cầu cũng bị ngập sâu trong nước
bác sĩ nguyễn văn nguyễn trung tâm huyện đồng xuân trung tâm huyện đồng xuân tuy an phú hòa và thị xã sông cầu cũng bị ngập sâu trong nước